Những năm qua, ứng dụng khoa học công nghệ đã góp phần vào sự phát triển của sản xuất nông nghiệp.
Đưa nông sản Việt chinh phục được nhiều thị trường khó tính.
Để ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất thì cần nguồn vốn rất lớn.
Tuy nhiên, hiện nay các doanh nghiệp nông dân vẫn gặp không ít khó khăn khi tiếp cận các nguồn vốn.
Đặc biệt là nguồn vốn ưu đãi cho phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Giai đoạn 2016-2019, tín dụng đối với lĩnh vực nông nghiệp nông thôn tăng 19,9.
Chiếm khoảng 22% tổng dư nợ nền kinh tế, cao hơn tốc độ tăng tín dụng của nền kinh tế bình quân giai đoạn này.
Đối với gói 100.000 tỷ đồng cho vay khuyến khích phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp sạch.
Đến nay doanh số cho vay đạt 65 tỷ đồng.
Có thể nói những năm vừa qua, tăng trưởng tín dụng cho nông nghiệp công nghệ cao là không nhỏ.
Tuy nhiên trên thực tế, con số này vẫn chưa đáp ứng được hết nhu cầu vốn ngày càng tăng của nhà nông.
Thứ hai là khó khăn về câu chuyện là được hưởng bao nhiêu ưu đãi phần trăm thì cũng chưa rõ ràng.
Và tiêu chuẩn trồng lúa, trồng gạo nào để mà được tiếp cận những nguồn vốn đấy cũng chưa có rõ ràng.
Nên là câu chuyện này trong 1-2 năm qua chúng tôi tiếp cận với gói vốn 100.000 tỷ.
Thì cũng đã rất là khó khăn trong câu chuyện mà chúng tôi tiếp cận được nguồn vốn này và được giải quyết vấn đề nguồn vốn này.
Tại Diễn đàn Nông dân Quốc gia lần thứ 5 với chủ đề Vốn và công nghệ trong liên kết sáu nhà.
Các chuyên gia đã cho rằng cần đơn giản hóa thủ tục cho vay vốn cả thế chấp và tín chấp.
Hoàn thiện chính sách đất đai thuận lợi cho tích tụ, tập trung dụng đất để hợp tác sản xuất lớn.
Để doanh nghiệp và người nông dân có thể tiếp cận nguồn vốn này.
Bên cạnh đó, nông nghiệp nông thôn là lĩnh vực đầu tư với rủi ro cao.
Chính vì vậy cũng rất cần có những chính sách để hỗ trợ cho các ngân hàng để hoạt động vay vốn được thuận lợi hơn.
Đã là chính sách thì phải đầu tư từ vốn ngân sách để mà hỗ trợ trực tiếp cho ngân hàng.
Theo đúng đối tượng, theo đúng mục tiêu.
Có thể là hỗ trợ lãi suất, có thể là hỗ trợ bằng cách là giảm bớt thủ tục.
Cũng có thể là hỗ trợ bằng cách là tạo ra các quỹ bảo hiểm để mà tránh rủi ro cho ngân hàng.
Tuy nhiên phải rất tách bạch chính sách với lại chuyện huy động ngân hàng.
Bởi vì dẫu sao chăng nữa ngân hàng cũng là doanh nghiệp.
Có thể nói vốn chính là đòn bẩy kinh tế quan trọng để người nông dân mở rộng làm ăn.
Tăng cường liên kết, tham gia vào chuỗi giá trị nông sản trong nước cũng như quốc tế.
Tuy nhiên, để có nguồn vốn đầu tư cho công nghệ, chỉ dựa vào các ngân hàng thương mại là chưa đủ.
Mà cần đa dạng hóa nguồn vốn thông qua cơ chế thu hút các quỹ đầu tư, tổ chức cá nhân.
Các loại hình doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.